Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa chấp thuận chủ trương thực hiện thí điểm các giải pháp ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Trong quản lý điều hành giao thông thông minh.
Theo đó, thành phố sẽ lắp đặt hệ thống camera ứng dụng trí tuệ nhân tạo.
Có khả năng tự phát hiện các lỗi vi phạm giao thông.
Hệ thống camera giám sát thông minh sẽ được lắp đặt và hoạt động thí điểm trong 6 tháng.
Trên tuyến đường Điện Biên Phủ giao với các đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, Pasteur, Phạm Ngọc Thạch, Hai Bà Trưng.
Tại những khu vực này, hệ thống camera thông minh sẽ được lắp đặt để điều khiển giao thông tự động.
và phát hiện các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm cũng cho biết, hệ thống camera ứng dụng trí tuệ nhân tạo này.
Sẽ tự động nhận diện biển số, đo đếm, phân tích và tính toán dòng giao thông.
Nhằm đưa ra giải pháp điều khiển tối ưu để xử lý các tình huống gây ủn tắc giao thông.